Thông tin đồng hồ giả đang lưu hành nhiều trên thị trường, nên anh đã mang.

Chiếc Half dòng Fusion giá thị trường.
máy nhật máy thụy sĩ nhưng mà giáp ở đài loan
Thì cái chiếc đấy là một chiếc đồng hồ siêu giả. Về.
nơi được xem là thủ phủ của những chiếc đồng hồ thương hiệu giá rẻ

Thể phát hiện ra được. Chiếc.
Hồ này thì tôi mua là qua.
Xách tay và với chi phí là khoảng cũng khá tốt so với.

Tầm quanh 4.000.
cũng giới thiệu là hàng nhái nhưng lại được quảng cáo là hàng fake loại một nên giá tại cửa hàng này lại cao hơn

Rất là thất vọng với người bán và người ta đã không trao cho mình đúng cái giá trị của mình mà mình muốn nhận được. Mặt đồng hồ được lắp kim số rất tinh xảo, có cả số series tại máy.
Thời, vỏ máy cũng được chế tác gần đến mức hoàn hảo.

Người mua lẫn người xem. Vì không ai có thể ngờ một chiếc đồng hồ với.
cái này là năm triệu cái này là ba triệu rưỡi
Cao nên việc bán hàng giả, hàng nhái sẽ thu.
Để được lợi nhuận khổng lồ.
Chính vì vậy, các đối tượng sẽ.
Bằng mọi hình thức để buôn.

Tại một số cửa hàng. Tại một cửa hàng ở quận Hoàn Kiếm, chúng tôi được chủ cửa hàng cảnh báo về các loại đồng hồ giả trên thị trường.
Hiện nay. Con Omega của nó phải thì cháu phải đi Hàng Đào là đồ giả, bày đồng hồ nó còn bắt, bây giờ đi bày dấm dúi. À, những cái hàng đấy Còn OP đây, ví dụ cháu lấy OP này mấy triệu thôi là tốt rồi. OP là của hãng nào? Máy Nhật, máy Thụy Sĩ nhưng mà giáp ở Đài Loan. Chúng tôi tìm đến phố Hàng Đào, nơi.

Tuy nhiên, người này luôn khẳng định đây là hàng công ty nên yên tâm. Thế cái loại này là của nước nào ạ? Trung Quốc. Cái này thì cô cho cháu xem cái này này. 3,5 triệu. Cháu xem này. Cái đấy cũng là của Trung Quốc ạ? Đó là hàng chuẩn. À, nhưng mà hàng công ty. Cũng giới thiệu là hàng nhái, nhưng lại được quảng cáo là hàng.
chứ hãng sẽ không nhận bảo hành từ khách hàng
nhà em đều là hàng chính hãng
cái này nếu mà bảo hành ở hãng thì bảo hành ở đâu ấy

nếu mà có vấn đề gì mà phải thay thế mà phải ấy quá thì mới phải chuyển đến đây hãng
Thì chúng tôi có thể bảo hành tại hãng được không?
Thì người này khẳng định chỉ có thể bảo hành.
Tại cửa hàng, chứ hãng sẽ.

Đồng hồ giả tràn lan trên thị trường.
Thiên biến vạn hóa đủ kiểu với đủ các mức giá.
Trong đó có các đồng hồ fake cao cấp, siêu cấp.
Nhờ khả năng lừa đảo thuộc hàng cao thủ của các gian thương.
Mà chúng đã được bán ra với giá cắt cổ hàng chục, thậm chí là hàng trăm triệu đồng.
Vừa qua, Cục Quản lý Thị trường Quảng Nam đã kiểm tra và phát hiện hơn 1.000 chiếc đồng hồ giả.
Được nhập từ nước ngoài với các thương hiệu như Rolex, Rado, Omega, Longines.
Từ năm 2017 đến năm 2018.
Các cơ quan chức năng đã bắt giữ và xử lý 2.166 trường hợp buôn bán trái phép đồng hồ giả, nhái Casio.
Tuy nhiên, tình trạng làm giả, buôn bán trái phép đồng hồ trôi nổi, mạo danh thương hiệu.
Vẫn tiếp tục diễn ra và ngày càng gia tăng, khiến khách hàng chịu nhiều tổn thất.
Thường thì những chiếc đồng hồ giả mà bên mình đã từng thẩm định thì nó cũng có rất nhiều loại.
Có những loại nó giả toàn bộ, tức là từ dây vỏ bên ngoài cho đến máy móc bên trong.
Nhưng có những chiếc nó chỉ làm giả đến phần máy móc thôi.
Với những người chơi bình thường thì rất khó để mình có thể đưa ra được một cái kiến thức.
Hoặc là mình có thể thẩm định được cái chiếc đồng hồ đấy là thật hay giả.
Trong hội nghị tổng kết năm 2018, Phó Chánh Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389.
Đã thẳng thắn chỉ ra rằng có đến 80 đến 90% đồng hồ kinh doanh ở Việt Nam là hàng giả, hàng nhái.
Đây hoàn toàn không phải là một con số võ đoán, bởi ở những thành phố lớn như Hà Nội,
Hàng nhái, hàng giả đã đổ bộ và chiếm lĩnh rất nhiều thị phần.
Với 90 triệu dân, thị trường đồng hồ Việt Nam ước tính có quy mô khoảng 17.000 tỷ đồng, gần 750 triệu USD.
Tuy nhiên, mặt hàng này vẫn chưa được kiểm soát chặt chẽ, nên những đơn vị kinh doanh hàng nhái.
Đã khiến thị trường này đang phải trải qua thời kỳ hỗn loạn về nguồn gốc, xuất xứ sản phẩm.
Sạc điện thoại bốc cháy khiến trung cư hỏa hoạn.
Các vụ cháy có nguyên nhân liên quan đến điện và thiết bị điện tử.
Là những thông tin báo động về tình trạng mất an toàn từ thiết bị điện tử liên tiếp xuất hiện trong thời gian gần đây.
Không chỉ là nguyên nhân gây ra nhiều vụ cháy nổ trong nước, thiết bị điện tử cũng là nguyên nhân gây ra các tai nạn thương tâm ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Như Trung Quốc, Thái Lan.

Theo thống kê của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Trong năm 2018, nước ta xảy ra khoảng 3.000 vụ cháy.
Thì trên 50% có nguyên nhân liên quan đến thiết bị điện, sự cố hệ thống điện.
Chưa bao giờ những thiết bị điện tử lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn như hiện nay.
Cái đầu tiên là tư tưởng ham rẻ là sai lầm.
Chỉ cần biết dùng.
Rẻ dân tộc thì người ta sẽ lấy những đồ chất lượng thấp.
Và cái chính chúng ta phải học cách sử dụng.
Ta phải cách sử dụng cái đó cho nó đúng.
Thế khi bảo hành như thế, khi sử dụng đúng như thế rồi.
Và chúng ta phải sử dụng những kiến thức điện của chúng ta.
Còn chúng ta không được giao phó cho mọi người.
Từ thực tế qua các sự việc có nguyên nhân từ thiết bị điện tử kém an toàn.
Có thể dễ dàng nhận thấy, các thiết bị điện tử mất an toàn thường tồn tại ở hai dạng.
Thứ nhất là các sản phẩm điện tử gia dụng có nguồn gốc trôi nổi trên thị trường.
Như các linh kiện điện thoại, các loại đồ gia dụng và các thiết bị điện tử nói chung.
Thứ hai là các sản phẩm có nguồn gốc từ rác điện tử, đồ tái chế.
Phổ biến là các mặt hàng điện lạnh như điều hòa, máy giặt, bình nóng lạnh, lò vi sóng.
Đây là một con phố trung tâm của thành phố Hà Nội.
Tại đây, cứ cách vài trăm mét, có thể dễ dàng bắt gặp những cửa hàng linh kiện điện thoại giá rẻ như thế này.
Ngoài việc bày bán công khai, chúng được chính những chủ hàng công nhận là các mặt hàng nhập lậu.
Và chỉ có một xuất xứ duy nhất là Trung Quốc.

các dự án trong khu vực vinh trang giúp chúng được đổi hướng hướng

toothpaste t này và các đồ chế điện biên tập để đánh giá khách hàng đồng thời

Nó rẻ thay cho dễ.
Nó là phù hợp với cái điều kiện mình có thể chấp nhận được giá nó rẻ hơn so với mua hàng mới ở bên ngoài.
Và cũng không có các cái trục trặc thường xuyên.
Và cũng chưa có xảy ra hiện tượng mà cháy nổ hay là chập điện gì cả.
Thực tế trên cũng tồn tại với các sản phẩm có nguồn gốc từ rác thải điện tử của các quốc gia phát triển.
Rộng lớn, đa dạng các mặt hàng, hết sức phức tạp và ngày càng tinh vi và khối lượng ngày càng lớn.
Đã vượt qua một số các cái quản lý của một số cơ quan chức năng ở địa phương.
Và nó thao túng thị trường, những cái hàng chân chính làm thiệt hại người tiêu dùng và ngân sách nhà nước.
Có thể nói tóm gọn mấy câu về thiết bị linh kiện điện điện tử như vậy.
Việc buôn bán.
Dù là rác thải điện tử hay sản phẩm điện tử giá rẻ nhập lậu.
Đều ẩn chứa nhiều nguy cơ và trái với quy định của nhà nước.
Điều này đã được quy định rõ tại Điều 5, Nghị định số 187 năm 2013 về hàng hóa cấm nhập khẩu.
Và Nghị định số 185 năm 2013 về xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại.
Sản xuất buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Tuy nhiên do mức giá rẻ lại có mặt mọi nơi trên thị trường.
Những sản phẩm này dễ dàng được người tiêu dùng lựa chọn dù ẩn chứa nhiều nguy cơ.
Các sản phẩm điện tử mất an toàn đang được lưu hành trên thị trường như thế nào?
Vì sao chúng vẫn được bày bán rộng rãi và sử dụng phổ biến?